Một thông tin đáng chú ý đó là trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, các xe lưu thông trên cao tốc Hạ Long - Vân Đồn sẽ được miễn phí từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 2, tức là từ 27 tháng Chạp đến mùng 2 Tết.
Chương trình miễn phí cho các phương tiện lưu thông trên tuyến cao tốc trong dịp Tết để kỷ niệm sự kiện cao tốc Hạ Long Vân Đồn chính thức được đưa vào khai thác từ ngày 1 tháng 2 vừa qua.
Cao tốc Hạ Long Vân Đồn có chiều dài gần 60 km, có tốc độ thiết kế 100 km trên giờ. Cao tốc này có tổng vốn đầu tư hơn 12.000 tỷ đồng theo hình thức BOT, xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Đây là tuyến cao tốc có ý nghĩa quan trọng với sự phát triển của Quảng Ninh, góp phần tạo trục cao tốc hoàn chỉnh từ Hà Nội đến Vân Đồn.